Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, thông thường tháng 4 và thậm chí là tháng 5 vẫn còn đợt không khí lạnh với cường độ yếu và lệch về phía đông.
Với đặc điểm và cường độ như vậy, khả năng không khí lạnh vẫn sẽ gây mưa và giảm nhiệt ở khu vực phía Bắc.
Cụ thể trong tháng 4, nền nhiệt trung bình trên cả nước phổ biến cao hơn so với trung bình nhiều năm từ 1 đến 2 độ C so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Với diễn biến từ nay đến cuối tháng, có thể tháng 4 sẽ không có đợt không khí lạnh nào tràn xuống nước ta, mà chỉ có các đợt gió mùa đông bắc khiến mưa rông, nhiệt giảm nhẹ.
Nếu với diễn biến này thì không khí lạnh năm nay có lẽ kết thúc sớm nhất trong nhiều năm trở lại đây, dù có rét đậm kết thúc muộn.
Thêm một bất thường nữa ở mùa đông xuân năm 2023-2024.
Khi số đợt không khí lạnh ghi nhận tràn xuống Việt Nam thấp nhất trong nhiều năm qua với chỉ 16 đợt tính từ tháng 10 đến giờ.
Nhưng số ngày rét đậm diện rộng nhiều nhất 10 năm qua 29 ngày.
Theo các mô hình thì khoảng 22 đến 23 tháng 4 có khối không khí lạnh yếu nên rãnh áp thấp tràn xuống miền Bắc gây mưa rông giảm nhiệt.
Tiến sĩ Nguyễn Ngọc Huy, chuyên gia về biến đổi khí hậu và cảnh báo thiên tai, đưa ra nhận định tháng 5 được dự báo sẽ nắng nóng gay gắt.
và đặc biệt cây gắt sẽ tràn xuống nước ta
Theo các mô hình dự báo đến thời điểm này, nhiệt độ trung bình trong tháng 5 có thể cao hơn từ 1,5 đến 2,5 độ C.
So với trung bình cùng thời kỳ của giai đoạn 1984-2009 ở hầu khắp các vùng trong cả nước.
Trong đó, cá biệt có khu vực Tây Bắc nền nhiệt trung bình có thể cao hơn 3 độ C so với trung bình cùng thời kỳ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện tượng Enino pha nóng vẫn duy trì từ nay đến khoảng tháng 6 năm 2024.
Nhưng cường độ suy yếu dần.
Sau đó El Nino có khả năng chuyển sang trạng thái trung tính ENSO với xác suất 75.
Do ảnh hưởng của Enino, từ tháng 5 năm 2024, mức độ nắng nóng tại khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ có xu hướng gia tăng.
Hiện tượng nắng nóng và nắng nóng gay gắt có khả năng xuất hiện nhiều hơn so với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ.
Dự báo tháng 5 năm 2024, nhiệt độ trung bình trên phạm vi toàn quốc phổ biến cao hơn so với trung bình nhiều năm, khoảng 1 đến 2 độ C.
Đặc biệt tại khu vực Trung Bộ cao hơn 1,5 đến 2 độ C.
Tây Bắc của Bắc Bộ có nơi cao hơn tới 3 độ C.
Chuyển sang những thông tin về khí hậu thời tiết trên thế giới.
Thưa quý vị, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE vẫn đang phải vật lộn với trận mưa dữ dội nhất trong 75 năm qua tại nước này.
Hậu quả khiến một người thiệt mạng, nhiều công trình ngập trong nước, gây gián đoạn kinh doanh và hàng không.
Theo cơ quan khí tượng các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, ngày 16 tháng 4, nước này ghi nhận lượng mưa kỷ lục 254 mm.
trong vòng chưa đầy 24 giờ ở thành phố Al Ain.
Đó là lượng mưa cao nhất kể từ năm 1949. Mưa lớn bất thường đã nhấn chìm đường phố Dubai trong biển nước.
Mặc dù mưa đã giảm bớt vào cuối ngày 16 tháng 4, song tình trạng gián đoạn giao thông vẫn tiếp diễn đến ngày hôm sau.
Hãng hàng không Emirates Airlines quyết định tạm ngừng làm thủ tục lên máy bay cho hành khách khởi hành từ Dubai.
Cùng ngày 18 tháng 4, một khu vực ở Dubai đã ghi nhận nước lũ tiếp tục dâng cao tới 1 m.
Trong bối cảnh lực lượng chức năng địa phương phải vật lộn để bơm nước ra.
Chính quyền Dubai đã yêu cầu các trường học tiếp tục dạy trực tuyến vào ngày 18 tháng 4.
Cùng thời điểm này, các nhân viên cứu hộ nỗ lực dọn sạch các mảnh vụn, bao gồm cả cây cối và đồ đạc trên đường phố.
Trước nghi vấn mưa nhân tạo dẫn đến trận lụt lịch sử ngày 17 tháng 4.
Cơ quan khí tượng các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất đã bác bỏ thông tin này.
Phó Giám đốc Cơ quan Khí tượng các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, ông Omar Al-Jajadi.
Khẳng định cơ quan này không làm mưa nhân tạo trong thời gian diễn ra trận mưa lịch sử.
Ông nhấn mạnh, một trong những nguyên tắc cơ bản của việc làm mưa nhân tạo là phải nhắm mục tiêu vào các đám mây.
Ở giai đoạn đầu trước khi trời mưa.
Một khi trời đã giông bão nghiêm trọng thì quá muộn để tiến hành gây mưa nhân tạo.
Theo kênh CNN Mỹ, những trận mưa cực lớn đang trở nên phổ biến hơn khi bầu không khí ấm lên do biến đổi khí hậu.
Không khí ấm hơn có thể hút nhiều hơi ẩm hơn và sau đó bùng phát dưới dạng mưa lũ.